Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đậu Thị Thiệp, 50 tuổi, trú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Qua kiểm tra hai cơ sở cùng có tên là Bò Tơ Đà Lạt 118 khác người đại diện pháp lý tại phường 11 thành phố Đà Lạt, lực lượng công an phát hiện hơn một tạ thịt bò, nầm lợn không có hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó, lực lượng công an kiểm tra cơ sở kinh doanh thịt đông lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Hà Tây Nguyên tại phường 7, phát hiện 700 kg nầm lợn, 270 kg dồi trường heo và một số hàng hóa khác, tổng trị giá khoảng 308 triệu đồng, không xuất trình hóa đơn chứng từ.
Qua kiểm tra cơ sở kinh doanh ăn uống khác, phát hiện một số lỗi vi phạm về xử lý rác, vệ sinh. Hiện công an thành phố Đà Lạt đã lập biên bản vi phạm hành chính các cơ sở nêu trên, tịch thu số hàng hóa không rõ nguồn gốc để tiêu hủy theo quy định. Không có gì hết nha.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện về việc tăng cường thực hiện các nhiệm vụ giải pháp thúc đẩy sản xuất, xuất khẩu gạo.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương đa dạng hóa thị trường xuất khẩu gạo, linh hoạt tổ chức, triển khai các hoạt động xúc tiến thương mại nhằm duy trì, củng cố các thị trường xuất khẩu gạo truyền thống và phát triển các thị trường mới, tiềm năng, các thị trường FTA, đồng thời khai thác các thị trường ngách với chủng loại gạo thơm, gạo chất lượng cao như EU, Hàn Quốc, Mỹ, khu vực Bắc Mỹ, đẩy mạnh công tác nghiên cứu thị trường, đánh giá, dự báo nhu cầu nhập khẩu, kịp thời cập nhật thông tin cho Hiệp hội Lương thực Việt Nam và các thương.
Xuất khẩu gạo để phục vụ cho định hướng kinh doanh xuất khẩu. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục hoàn thiện thể chế chính sách để tạo điều kiện thuận lợi cho nông dân và doanh nghiệp, đẩy mạnh nghiên cứu, phát triển giống lúa năng suất, chất lượng cao, phù hợp với yêu cầu thị trường, đẩy mạnh đàm phán song phương, đa phương để ký kết các hiệp định, thỏa thuận về sự phù hợp, công nhận lẫn nhau về kiểm dịch, chất lượng sản phẩm, tiêu chuẩn an toàn thực phẩm với các thị trường trọng điểm nhằm tận dụng cơ hội mở cửa thị trường, chiếm lĩnh.
Bộ Ngoại giao và các bộ ngành nắm bắt thông tin thị trường, kết nối thương mại, quảng bá thương hiệu và sản phẩm gạo Việt Nam.
Thành phố Hà Nội đang đẩy mạnh liên kết với các địa phương trên cả nước để tạo thuận lợi cho nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp gia tăng tiêu thụ nông sản trong mùa vụ. Cùng với đó, hỗ trợ các hợp tác xã ký kết hợp đồng với doanh nghiệp phân phối nông sản vào các kênh tiêu thụ hiện đại.
Bí thơm, một nông sản tiêu biểu của tỉnh Bắc Kạn.
Nhờ chương trình kết nối hỗ trợ tiêu thụ nông sản quốc gia, loại sản phẩm này đã có mặt tại thị trường Hà Nội để phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân thủ đô.
Được trên Bộ Nông nghiệp quan tâm tới bà con chúng tôi, cho nên là khi sản phẩm của chúng tôi được đưa về dưới này để tiêu thụ và được kết nối với lại các doanh nghiệp thì chúng tôi được kết nối rất là nhiều.
Và có rất nhiều đơn vị đã kết nối với chúng tôi và tiêu thụ sản phẩm cho chúng tôi.
Từ nhiều năm qua, công tác xúc tiến thương mại đã góp phần không nhỏ trong việc thúc đẩy tiêu thụ hàng hóa, trong đó có nông lâm thủy sản.
Đặc biệt với sự hỗ trợ của nhà nước bằng việc kết nối thị trường, tạo liên kết vùng và dần hình thành các chuỗi cung ứng lớn và bền vững, từ đó giảm thiểu các hiện tượng bấp bênh về thời vụ.
Nhờ các cái chương trình hội chợ và xúc tiến thương mại thì các sản phẩm gạo của chúng tôi đã được nhiều người biết đến hơn.
Sức tiêu thụ của chúng tôi đã tăng lên và rộng rãi hơn trên toàn quốc.
Nhằm đẩy mạnh kết nối tiêu thụ nông sản trong nước, thời gian qua, các bộ ngành liên quan đã chủ động đẩy mạnh các biện pháp xúc tiến thương mại, tăng cường kết nối tiêu thụ nông sản cho các địa phương, hỗ trợ thương nhân đẩy mạnh tiêu thụ nông sản qua nhiều kênh khác nhau.
Các sản phẩm nông sản, đặc biệt là các sản phẩm có thể là mùa vụ.
Thời gian vừa qua thì Bộ Công Thương cũng đã chỉ đạo giao cho một số các đơn vị chức năng thuộc bộ.
Trong đó có Cục Xúc tiến thương mại, vụ thị trường trong nước, các vụ thị trường ngoài nước, rồi các đơn vị liên quan khác.
Thì đã tích cực phối hợp cùng với lại các cái bộ ngành liên quan, đặc biệt là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Cũng như là các cái địa phương có cái sản phẩm nông sản đến mùa vụ để mà hỗ trợ cho cái việc kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Thì hỗ trợ kết nối tiêu thụ thì nó sẽ có cả hai phía, ở cả phía trong nước và nước ngoài.
Làm sao chúng ta thúc đẩy kết nối.
Hơn nữa cái việc tiêu dùng đối với người tiêu dùng trong cả nước, đặc biệt là Hà Nội là một thị trường, là một trong những thị trường lớn nhất trong nước.
Với trên gần 9 triệu dân thì sẽ được kết nối và được trải nghiệm những cái sản phẩm trái cây và cũng như sản phẩm nông sản đặc sản của các tỉnh.
Chúng ta thúc đẩy và kết nối giữa các doanh nghiệp chủ thể, đặc biệt là các chủ thể OCOP, rồi các cái sản phẩm trái cây tươi sống đối với người tiêu dùng tại thủ đô Hà Nội.
Bên cạnh đó.
Cũng cần tăng cường các hoạt động hỗ trợ tư vấn cho các doanh nghiệp, hợp tác xã, hiệp hội ngành hàng trong việc xây dựng, phát triển và quản trị thương hiệu.
Chỉ dẫn địa lý, nhãn hiệu tập thể, nhãn hiệu chứng nhận của các sản phẩm đặc sản vùng miền, từ đó nâng cao sức tiêu thụ sản phẩm ra thị trường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều hệ thống bán lẻ đã sẵn sàng giảm giá hàng nghìn sản phẩm tiêu dùng ngay sau khi việc giảm 2% thuế VAT chính thức có hiệu lực.
Tại các hệ thống bán lẻ siêu thị.
Có 5 ngành hàng gồm hóa phẩm, thực phẩm tươi sống, thực phẩm công nghệ, may mặc thời trang và đồ dùng gia đình triển khai giảm giá.
Giảm giá bao gồm giảm giá thông thường cộng thêm giảm 2% thuế VAT, trong đó các mặt hàng như nước giải khát, các loại sữa giảm trung bình hơn 30%.
Các sản phẩm thời trang giảm trung bình hơn 40%, đồ dùng gia đình gồm các loại nồi, chảo, bình đun siêu tốc giảm trung bình hơn.
60%.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đề xuất giá dịch vụ kiểm định mới sẽ tăng từ 26 đến 28% so với mức giá hiện hành nhằm đảm bảo chi phí hoạt động và nhân công tại các trung tâm đăng kiểm.
Căn cứ hướng dẫn của Bộ Tài chính quy định phương pháp định giá chung đối với hàng hóa dịch vụ, Cục Đăng kiểm đề xuất điều chỉnh hai yếu tố chi phí cơ bản.
Gồm chi phí lương và các khoản có tính chất lương, đề nghị điều chỉnh tăng 70% căn cứ theo mức tăng tiền lương cơ sở từ năm 2013.
Đến nay, chi phí dịch vụ mua ngoài đề nghị điều chỉnh tăng 20% do yếu tố tăng chỉ số giá tiêu dùng từ năm 2013 đến nay.
Theo thống kê của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV, 6 tháng đầu năm, thị trường hàng không phục hồi mạnh mẽ, đặc biệt với thị trường hàng không quốc tế.
Cụ thể, sản lượng vận chuyển, khai thác về chuyến bay và hành khách tại các cảng hàng không đều có xu hướng tăng. Sản lượng.
Hành khách đạt hơn 56,8 triệu, tăng 29,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đáng chú ý, hành khách quốc tế đạt gần 15 triệu, tăng hơn 493%, hành khách trong nước đạt gần 42,4 triệu, tăng 2%.
Thời gian qua, ACV cho biết đã tập trung nâng cao chất lượng dịch vụ tại các cảng hàng không, nhất là các cảng hàng không quốc tế lớn như Tân Sơn Nhất.
Tình trạng ùn tắc đã được cải thiện rõ rệt. Bên cạnh đó, công tác chuyển đổi số cũng tích cực được triển khai.
Hiện nay, việc triển khai thí.
Điểm xác thực căn cước công dân gắn chip và ứng dụng công nghệ sinh trắc học và làm thủ tục toàn trình cho hành khách đi tàu bay đã hoàn tất.
Thưa quý vị, chính sách thị thực, visa vừa mới được Quốc hội thông qua, được kỳ vọng sẽ tạo ra cú hích thúc đẩy ngành du lịch phát triển trong thời gian tới.
Hướng đến luồng khách chi trả cao, lưu trú dài ngày.
Theo đánh giá của các doanh nghiệp, việc nới lỏng chính sách thị thực sẽ tạo được cú hích vào thị trường khách quốc tế đang trầm lắng.
Do tác động của nền kinh tế gặp khó khăn khiến cho người dân nhiều nơi trên thế giới thắt chặt chi tiêu, trong đó có cả việc đi du lịch.
Vừa nhận được thông tin Quốc hội Việt Nam đồng ý kéo dài thời hạn cấp thị thực, doanh nghiệp này đã ngay lập tức đăng tải lên trang web để thông tin đến các đối tác và khách hàng.
Những dòng sản phẩm chủ lực vẫn tiếp tục được duy trì. Bên cạnh đó, nhiều tour mới đã được doanh nghiệp này thiết kế để đáp ứng nhu cầu kéo dài thời gian lưu trú của du khách. Thông thường.
Lịch trình của họ kéo dài từ 30 đến 45 ngày. Do đó là cái việc mà chính sách nới lỏng visa của chính phủ Việt Nam như một cú hích để họ có thể có cơ hội đi ở Việt Nam lâu hơn và có thể kết hợp du lịch Việt Nam với những nước Đông Nam Á khác.
Miễn thị thực lên đến 45 ngày thì đồng nghĩa với việc là khách du lịch sẽ không chỉ đến nhiều mà còn sẽ có cơ hội để chi tiêu nhiều hơn ở Việt Nam.
Và đó là cái cách.
Mà chúng ta có thể thu hút được cái sự đóng góp của khách du lịch quốc tế cho nền kinh tế của Việt Nam.
Theo các chuyên gia, việc tháo gỡ dần các nút thắt về chính sách thị thực sẽ giúp Việt Nam kéo dài thời gian lưu trú và tăng chi tiêu của du khách, khắc phục hạn chế của du lịch Việt Nam đã và đang tồn tại trước đó.
Không chỉ vậy, chính sách này sẽ tạo điều kiện cho doanh nghiệp thiết kế những sản phẩm cho dòng khách chi trả cao với thời hạn lưu trú từ 3 tuần trở lên.
Mặc dù là trong cái bối cảnh là đang ảnh hưởng của cái sự phức tạp tình hình trên thế giới, rồi là ảnh hưởng đến cái nguồn thu của khách thì nó cũng ảnh hưởng một phần nào đến dòng khách.
Tuy nhiên là với cái sự chính sách đột phá về visa như này thì hy vọng rằng là cái đột phá về lượng khách, đặc biệt là cái nguồn thu từ du lịch sẽ tăng lên.
Sau Covid-19, Việt Nam là một trong những nước mở cửa biên giới trở lại sớm nhất trong khu vực, nhưng lượng du khách quốc tế đến Việt Nam.
Lại chưa như kỳ vọng. Với việc nâng thời hạn thị thực lần này, được kỳ vọng sẽ tạo điều kiện và cơ hội tốt, mang lại nhiều lợi ích cho doanh nghiệp lữ hành.
Góp phần quan trọng tăng tốc phát triển ngành du lịch, kinh tế du lịch và thúc đẩy mục tiêu đưa du lịch Việt Nam trở thành trung tâm du lịch của khu vực và quốc tế.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi các thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam. Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngày 3 tháng 7, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản thông báo về việc điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng đến kỳ lương tháng 7.
Theo Nghị định số 42 năm 2023 của Chính phủ, có 9 nhóm người đang hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng.
Trước ngày 1 tháng 7 sẽ được điều chỉnh mức hưởng.
Trong đợt tăng từ ngày 1 tháng 7, người hưởng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng, trợ cấp hàng tháng thuộc 9 nhóm trên được điều chỉnh mức tăng theo hai mức.
Thứ nhất là tăng thêm 12,5% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2023.
Thứ hai là tăng thêm 20,8% trên mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2024.
Tuy nhiên, theo Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, do nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày 14 tháng 8 năm 2024.
Nên kỳ chi trả tháng 7 năm 2023, Bảo hiểm xã hội thành phố chưa điều chỉnh tăng lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng theo quy định tại nghị định này.
Khi Bảo hiểm xã hội Việt Nam điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng.
Thì cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện truy trả phần chênh lệch từ tháng 7 năm 2023 cho đến tháng được điều chỉnh.
Theo Văn phòng đăng ký đất đai Thành phố Hồ Chí Minh, sau một tháng áp dụng mức thu phí mới với một số thủ tục giải quyết hồ sơ về nhà đất.
cơ quan này đã tăng thu thêm mười năm tám tỷ đồng
hai thủ tục về đất đai áp dụng mức thu phí mới kể từ ngày một tháng sáu vừa qua

Về đất đai áp dụng mức thu phí mới kể từ ngày 1 tháng 6 vừa qua.
Là hoạt động đăng ký do cơ quan địa phương thực hiện bằng quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất.
Mức thu phí theo nghị quyết 01 2023 NDHDNG.
Đối với hoạt động thẩm định hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Mức thu phí theo nghị quyết 02 2023 NDHDNG.
Đến ngày 30 tháng 6, tổng mức thu của hai loại phí nói trên là 23,5 tỷ đồng.
Nếu áp dụng mức thu cũ thì chỉ đạt 7,7 tỷ đồng.
Như vậy, số tiền tăng lên khi áp dụng mức phí mới so với mức cũ là 15,8 tỷ đồng.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 6 tháng đầu năm
Kim ngạch xuất khẩu nông sản đạt 24,59 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó là nhóm nông sản chính xuất khẩu đạt gần 12,8 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 12% so với cùng kỳ năm ngoái.
Kim ngạch xuất khẩu riêng rau quả lũy kế 6 tháng đầu năm 2023 ước đạt 2,8 tỷ đô la Mỹ.
Con số này bằng với kim ngạch xuất khẩu của năm 2022.
nguyên do là nhờ ngôi sản xuất khẩu rau quả
Sáng của mặt hàng nông sản xuất khẩu từ đầu năm đến nay là trái sầu riêng.
Theo thống kê, 5 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu trái cây vua đạt hơn 503 triệu đô la Mỹ.
Tăng gấp 18 lần so với cùng kỳ năm trước.
Hiện thị trường Trung Quốc chiếm tới 95% giá trị xuất khẩu của sầu riêng Việt Nam.
Ngoài ra, sầu riêng Việt còn xuất khẩu vào thị trường Mỹ, EU, Nhật Bản, Úc, Anh.
Có được lợi thế thị trường rộng lớn là do hưởng ưu đãi miễn thuế nhập khẩu vào Anh.
Được hưởng mức thuế ưu đãi 0%.
Theo UKV FTA.
Trong khi sầu riêng nhập khẩu từ các nước không có ưu đãi thuế chịu mức thuế 8%.
Nếu tiếp đà thuận lợi này, Hiệp hội Rau quả Việt Nam nhận định.
Kim ngạch xuất khẩu sầu riêng năm nay có thể đạt mốc 1 tỷ đô la Mỹ.
Khảo sát biểu lãi suất niêm yết trên website của 34 ngân hàng trong nước.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 4 tháng 7 cho thấy.
Không còn ngân hàng nào niêm yết lãi suất huy động từ 8% trở lên.
Mức lãi suất huy động cao nhất hiện nay là 7,9% một năm.
Được áp dụng tại một số ngân hàng nhỏ như Bắc Á Banh, Bảo Việt Banh và Ngân hàng Bản Việt.
Các ngân hàng tư nhân vừa và nhỏ khác hầu hết niêm yết lãi suất cao nhất ở mức 7,6.
Tại nhóm ngân hàng tư nhân lớn, mức lãi suất cao nhất dao động trong khoảng 6.

Nhóm ngân hàng thương mại nhà nước gồm Agribank, BIDV, Vietcombank, Vietinbank.
Lãi suất huy động cao nhất là 6,3% một năm.
Như vậy, lãi suất huy động niêm yết tại các ngân hàng đã giảm khoảng 1,25 đến 3 điểm phần trăm.
Tại tất cả kỳ hạn so với mức điểm ghi nhận vào cuối tháng 1 năm 2023.
Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh có 6 nút giao liên thông và 4 lối ra vào đường cao tốc.
Nút giao thông gồm nút giao với đường Bến Lức Long Thành.
nút giao với cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Nút giao Tân Vạn, nút giao Bình Chuẩn, nút giao tỉnh lộ 10.
Nút giao với đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Trong đó, 4 nút được xây mới là nút giao Bến Lức Long Thành.
Nút giao Tân Vạn, nút giao Bình Chuẩn, nút giao tỉnh lộ 10.
Và hai nút bổ sung hạng mục là nút giao cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
và nút giao cao tốc tp hcm Trung Lương.
Dự án đầu tư xây dựng đường vành đai 3 tp hcm.
Có tổng chiều dài 76,3 km đi qua bốn địa phương.
Gồm thành phố Hồ Chí Minh đoạn dài 47,35 km, qua tỉnh Đồng Nai đoạn dài 11,26 km.
Qua tỉnh Bình Dương, đoạn dài 10,76 km và qua tỉnh Long An, đoạn dài 6,81 km.
Tổng mức đầu tư ước tính 75.378 tỷ đồng.
Đường bay thẳng kết nối Đà Nẵng và Phú Quốc.
Hồng Kông, Trung Quốc đáp ứng nhu cầu hành khách đã được mở lại.
Đường bay Phú Quốc Hồng Kông trở lại với ba chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Vào các ngày thứ ba, thứ năm, thứ bảy với giá vé chỉ từ 90.000 đồng mỗi chiều.
Đường bay Đà Nẵng - Hồng Kông với 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Vào các ngày thứ hai, thứ tư, thứ sáu, chủ nhật với giá vé chỉ từ 70.000 đồng mỗi chiều.
Nối lại các đường bay thẳng Đà Nẵng, Hồng Kông và Phú Quốc, Hồng Kông.
Vietjet chào đón người dân và du khách trở lại với hành trình kết nối.
Hai thành phố du lịch nổi tiếng bậc nhất Việt Nam và Hương Cảng.
Một trong những trung tâm tài chính lớn nhất thế giới.
Nơi hội tụ các trung tâm mua sắm du lịch, các điểm đến vui chơi.
Giải trí hàng đầu châu Á cùng những nét văn hóa riêng có của một đô thị sầm uất.
Với phương châm trải chiếu hoa mời gọi đầu tư, thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài.
FDI của tỉnh Bình Dương đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và phóng.
Sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Việc nhiều quỹ đất công nghiệp mới được tạo ra, kèm theo đó là các công trình tạo lực.
Như đường kết nối, nhà ở xã hội, sự đồng hành của chính quyền.
Đã giúp Bình Dương được nhiều nhà đầu tư lựa chọn, vươn lên thứ hai cả nước.
Về thu hút vốn FDI.
Theo báo cáo của Cục Thống kê tỉnh Bình Dương, trong 6 tháng đầu năm 2022.
Về thu hút FDI, tỉnh có 37 dự án cấp mới với số vốn đăng ký 343,4 triệu đô la Mỹ.
Lũy kế đến nay, toàn tỉnh có.
4.113 dự án FDI với tổng vốn đăng ký là 40 tỷ đô la Mỹ.
Công nghiệp chế biến chế tạo vẫn là lĩnh vực chiếm đa số.
Ở bối cảnh nền kinh tế trong và ngoài nước đều gặp nhiều khó khăn.
Tỉnh Bình Dương đã triển khai thực hiện nhiều giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Giảm gánh nặng cho doanh nghiệp, hỗ trợ doanh nghiệp đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Đây là một trong những yếu tố chính khiến Bình Dương tiếp tục giữ vị trí thứ hai.
Về thu hút FDI trên cả nước chỉ đứng sau thành phố Hồ Chí Minh.
Từ khi công ty chúng tôi bắt đầu thành lập tới nay, đã.
Từ chính quyền tỉnh Bình Dương. Tiêu biểu là được sự hướng dẫn về những trình tự thủ tục thực hiện.
Quy định pháp lý liên quan đến việc thành lập công ty.
Đặc biệt trong quá trình thành lập một doanh nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam.
Có những vấn đề chúng tôi gặp trở ngại.
Thì chính quyền tỉnh Bình Dương đã nhiệt tình hỗ trợ và giải thích rõ ràng.
Đồng thời chính quyền huyện Bầu Bàng cũng hỗ trợ rất nhiều.
Và đề xuất các phương án giải quyết để công ty Kolon chúng tôi.
Có thể hoàn thành tiến độ xây dựng theo như kế hoạch đề ra.
Dù nằm trong top đầu về thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Nhưng tỉnh Bình Dương vẫn ưu tiên tập trung thu hút vốn có chọn lọc.
Các dự án lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ công nghệ cao.
Dự án của các doanh nghiệp tập đoàn lớn được tỉnh ưu tiên mời gọi đầu tư.
Việc có đến 86% lượng vốn FDI đầu tư vào lĩnh vực công nghiệp chế biến.
Chế tạo, cơ khí, điện, điện tử.
Với hàng chục dự án quy mô từ 250 đến 760 triệu đô la Mỹ trong thời gian qua.
Đã minh chứng cho điều này.
Theo đánh giá của các chuyên gia, tỉnh Bình Dương lọt vào mắt xanh.
Của các nhà đầu tư FDI nhờ những ưu thế nổi bật về vị trí địa lý thuận lợi.
Nằm trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Có quy hoạch cơ sở hạ tầng đồng bộ, thuận tiện cho việc lưu thông hàng hóa.
Cùng chính sách đúng đắn của chính quyền.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng dự án vành đai 3 được kỳ vọng sẽ tạo sự lưu thông.
Tạo hành lang kết nối các tỉnh với thành phố Hồ Chí Minh như Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Từ đó tạo động lực phát triển cho cả vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Tác động đến hơn 30 đô thị.
Bên cạnh đó, tỉnh Bình Dương cũng đầu tư xây dựng từng đoạn của tuyến đường vành đai 4.
Để kết nối với thành phố Hồ Chí Minh và Đồng Nai.
Tạo điều kiện tốt nhất về hạ tầng.
Để đón các doanh nghiệp FDI về đầu tư trong thời gian tới.